Ngày 12 tháng 8 tại Hà Nội, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và Báo Nhân dân đã phối hợp tổ chức tọa đàm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh về xây dựng Đảng.
Các đồng chí giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân, Phó trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam chủ trì tọa đàm.
Tại buổi tọa đàm, các đại biểu đã tiếp cận di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh ở góc độ là một văn bản định hướng cho cách mạng Việt Nam.
Đặc biệt là công tác xây dựng Đảng và tập trung làm rõ thêm ba nội dung lớn trong công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng trong di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Một là phải tăng cường đoàn kết, thống nhất trong Đảng.
Hai là phải phát huy dân chủ trong Đảng, tự phê bình và phê bình thường xuyên và nghiêm túc.
Ba là nguyên tắc cốt lõi trong xây dựng Đảng Cộng sản cầm quyền là hết sức coi trọng rèn luyện đạo đức cách mạng, kiên quyết quét sạch chủ nghĩa cá nhân và những tiêu cực, thoái hóa trong Đảng.